Nhằm hỗ trợ các phương tiện xử lý kịp thời các sự cố trên đường, tiếp nhận các phản ánh liên quan đến an toàn giao thông.
Đơn vị đã lập một đường dây nóng in trên các tờ rơi phát đến tận tay người điều khiển phương tiện.
Qua đường dây nóng 0949 05 0608 của đội cảnh sát giao thông số 5.
Lái xe khi phát hiện người khác hoặc bản thân đang gặp sự cố trên đường có thể liên hệ để được hướng dẫn, hỗ trợ.
Đồng thời, khi phát hiện phương tiện có hành vi vi phạm giao thông thì lái xe cũng có thể cung cấp thông tin, hình ảnh qua đường dây nói trên.
Trong đó có 14 thông tin về phương tiện bị sự cố, một thông tin phản ánh về hành vi vi phạm hành chính về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và 4 thông tin về mất an toàn công trình đường bộ.
Quý 1 năm 2024, giá trị sản xuất công nghiệp của tỉnh Thái Nguyên đạt 203.000 tỷ đồng, tăng 6% so với cùng kỳ và đạt 19,2% kế hoạch năm.
Trong đó, công nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI đạt hơn 189.000 tỷ đồng, chiếm 93,3%, tăng 6,6% so với cùng kỳ. Năm.
Năm 2024, tỉnh Thái Nguyên đặt mục tiêu giá trị sản xuất công nghiệp đạt 1.055.400 tỷ đồng.
Và để hoàn thành kế hoạch đề ra thì giá trị sản xuất công nghiệp của tỉnh Thái Nguyên trong các tháng tiếp theo.
Phải đạt hơn 852.000 tỷ đồng, tương đương mức tăng 9,1% so với cùng kỳ và tăng gần 40% so với kết quả của quý 1 năm 2024.
Từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 2 tháng 5, tỉnh Tuyên Quang sẽ tổ chức chương trình khai mạc năm du lịch và lễ hội khinh khí cầu quốc tế Tuyên Quang.
Năm du lịch Tuyên Quang 2024 gồm có các hoạt động hấp dẫn như lễ hội khinh khí cầu quốc tế Tuyên Quang lần thứ 3 với sự tham gia của 22 khinh khí cầu do các phi công quốc tế đến từ các quốc gia Anh, Australia, Tây Ban Nha, Hà Lan, Nhật Bản, Trung Quốc, Thái Lan và Việt Nam điều khiển và lễ hội ánh sáng khinh khí cầu quốc tế.
Trong khuôn khổ chương trình còn có các hoạt động như trưng bày giới thiệu sản phẩm du lịch làng nghề, hội nghị kết nối đầu tư thương mại du lịch làng nghề.
Cùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi Tuyên Quang.
Thưa quý vị và các bạn, xác định rõ tầm quan trọng của công tác phổ cập giáo dục và xóa mù chữ.
Trong những năm qua, huyện Mường Chà, tỉnh Điện Biên đã tích cực triển khai đồng bộ nhiều giải pháp nhằm nâng cao chất lượng dạy và học, nâng tỷ lệ chuẩn phổ cập giáo dục tiểu học xóa mù chữ, đặc biệt là thông qua những lớp xóa mù chữ cho người dân tại địa phương.
Lớp học xóa mù chữ ở bản Na Pheo có gần 20.
Học viên chủ yếu là đồng bào dân tộc Thái ở độ tuổi từ 30 đến 50 tuổi.
Quanh năm chỉ quen giao tiếp tiếng dân tộc nên việc tiếp thu với con chữ vẫn còn khá chậm, đòi hỏi các thầy cô đứng lớp phải thật tỉ mỉ, kiên trì trong việc giảng dạy. Các bác có tuổi rồi ấy thì những bác ấy là rất là cứng tay.
chúng tôi học bây giờ cũng tạm được rồi cũng viết được rồi
Thú. Chúng tôi học bây giờ cũng tạm được rồi, cũng biết được rồi. Huyện Mường Chà có gần 58.000 người dân, trong đó trên 90% là đồng bào dân tộc thiểu số, tỷ lệ người chưa biết chữ vẫn còn cao.
Từ năm 2021 đến nay, huyện đã mở 15 lớp xóa mù chữ, thu hút trên 300 học viên tham gia.

huyện mường trà có gần năm mươi tám người dân trong đó trên chín mươi là đồng bào dân tộc thiểu số tỷ lệ người chưa biết chữ vẫn cao

Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện sẽ tiếp tục duy trì và mở mới các lớp xóa mù chữ, đổi mới phương pháp giảng dạy và mở rộng giáo dục tiếp tục sau biết chữ, tạo tiền đề để người dân nâng cao nhận thức, hiểu biết về xã hội, vươn lên xóa đói giảm nghèo bền vững.